Đêm qua, đêm 30 Tết, đúng vào thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới, dân làng biển Cảnh Dương, xã Cảnh Dương, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình cùng rước lửa thiêng tại tổ đình làng đưa về nhà cầu mong may mắn và bình an.
Cảnh Dương là một làng biển có truyền thống gần 400 năm, người làng có đến 75% làm nghề đi biển nên cuộc sống lênh đênh khắp chốn. Tuy vậy, có một dịp mà cả làng tề tựu sum họp, đó là lễ rước lửa đêm giao thừa.
Hàng năm, ngay từ sáng 30 Tết, từng gia đình trong làng đã chuẩn bị sẵn cho mình một vật dụng để rước lửa từ đình tổ về nhà. Đó có thể là một cây đuốc, bùi nhùi hoặc một chiếc hộp, bên trong có để cuộn vải tẩm dầu hỏa. Chiếc hộp này được nối vào một cành cây dài để châm lửa.
Trước sân đình, nơi được coi là linh thiêng nhất làng, các bô lão đã cho dựng một đống củi cao đến vài mét để chuẩn bị cho lễ rước lửa.

Trước sân đình được người làng châm vào các vật dụng mang theo. Từ đây, từng người rước ngọn lửa thiêng này về nhà mình. Ngay khi vừa chạm ngõ nhà, ngọn lửa thiêng sẽ được châm vào nắm hương đầu tiên để thắp lên bàn thờ ông bà tổ tiên trong năm mới. Người làng cũng dùng ngọn lửa này.
trước xuân đình nơi được coi là linh thiêng nhất làng các bồ lão đã chuẩn bị cho lễ rước lửa
trước xuân đình nơi được coi là linh thiêng nhất làng các bồ lão đã chuẩn bị cho lễ rước lửa